Sốt xuất huyết đang trở thành dịch tại nhiều địa phương trên cả nước.
Theo thống kê của Viện Pasteur Nha Trang, tỉnh Quảng Nam là địa phương đang xếp thứ 6.
Trong khu vực miền Trung về số người mắc sốt xuất huyết.
Đến nay, toàn tỉnh có hơn 1.750 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gần 2,2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Để chủ động ngăn chặn sự bùng phát, ngành y tế của tỉnh Quảng Nam đã và đang tập trung kiểm soát.
Lên phương án phòng chống dịch.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam, anh Tăng Minh vẫn chưa hiểu vì sao.
Mình mắc bệnh sốt xuất huyết vì môi trường xung quanh khu vực nhà anh sinh sống hoàn toàn sạch sẽ.
Và gia đình anh cũng tuân thủ đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Theo chỉ đạo của chính quyền địa phương. Bữa nay là mình đang điều trị ngày thứ tư á, nói chung là ngày đầu vô mình sốt cô lắm, nhưng mà tới ngày thứ tư là sức khỏe mình đã thấy cũng gần bình thường lại, cũng tạm ổn. Nói chung môi trường sống xung quanh nhà mình là không có ô hồ mà không có bụi rậm. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam cho biết, hiện có 43 ổ dịch được phát hiện tại 17 trên 18 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh. Trong
Đó, huyện Thăng Bình hiện xảy ra 5 ổ dịch sốt xuất huyết và có đến 369 ca mắc bệnh này. Đặc biệt, thị xã Điện Bàn là địa phương có số ổ dịch sốt xuất huyết nhiều nhất tỉnh.
Có đến 14 ổ dịch tại 9 xã phường và bước đầu phát hiện có 278 người mắc bệnh sốt xuất huyết.
Gia tăng so với năm ngoái. Tuy nhiên thì vẫn nằm trong cái tầm kiểm soát và trung tâm vẫn đang tích cực khẩn trương chỉ đạo các đơn vị triển khai công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Trung tâm cũng đã chủ động cung ứng đầy đủ thuốc, hóa chất, vật tư, rồi máy phun ở tại các địa phương.
Để khi có tình hình diễn biến phức tạp thì kịp thời triển khai cái phun hóa chất.
Thứ ba nữa là trung tâm đã chỉ đạo các cơ sở y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong việc phát hiện, chẩn đoán, điều trị kịp thời.
Không để tử vong sốt xuất huyết xảy ra.
Cùng với chính quyền địa phương tạo ra cái phong trào đến từng hộ gia đình.
Phải quyết liệt trong việc mà phòng chống sốt xuất huyết.
Với cái khẩu hiệu rằng là không có lăng quăng, không có bọ gậy là không có sốt xuất huyết.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có những trận mưa lớn.
Đây là điều kiện thuận lợi cho muỗi vằn sinh sôi phát triển.
Làm lây lan nhanh chóng bệnh sốt xuất huyết trong cộng đồng dân cư.
Do vậy, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đang phối.
Hợp với chính quyền địa phương, nỗ lực triển khai nhiều biện pháp ngăn ngừa dập dịch.
Tổ chức phun thuốc diệt muỗi, bọ gậy, đồng thời khuyến khích người dân ngủ màn.
Và ăn ở hợp vệ sinh nhằm ngăn ngừa dịch sốt xuất huyết bùng phát lây lan ra diện rộng.